Bắt đầu từ 0 giờ sáng mai, ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng sẽ nới lỏng giãn cách xã hội.
Và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh mới theo điều 4 chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Một số hoạt động vận tải, kinh doanh buôn bán hàng mang về sẽ được mở cửa trở lại.
Ưu tiên bố trí các lực lượng tăng cường kiểm tra nhắc nhở và xử lý nghiêm các hành vi như tập trung nơi đông người.
Các cơ sở kinh doanh vận tải không thực hiện đúng quy định phòng chống dịch bệnh.
Hiện tại, thành phố Đà Nẵng đang mở rộng xét nghiệm đại diện các hộ gia đình trên toàn thành phố.
Căn cứ vào đó để tiếp tục đưa ra các giải pháp tiếp theo phù hợp với công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.